Quân và dân Vĩnh Linh đã có hơn 4.000 chuyến thuyền tiếp tế, hơn 2.500 tấn hàng hóa, vũ khí cho đảo.
Để ngăn chặn và cắt đứt tuyến đường chi viện của ta, Mỹ Ngụy đã nhiều lần cho quân đổ bộ, vây giáp, ném bom đánh phá rất ác liệt.
Tuy nhiên, bằng niềm tin và ý chí bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo, quân và dân ta đã anh dũng chiến đấu.
Tan mọi âm mưu của kẻ thù. Trải qua 1.500 ngày đêm chiến đấu với gần 1.000 trận lớn nhỏ, quân và dân Cồn Cỏ đã bắn rơi 48 máy bay, bắn chìm 17 tàu chiến và hải thuyền của địch.
Với những thành tích đã đạt được, đảo Cồn Cỏ hai lần vinh dự được Đảng và Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
lần đầu vào ngày một tháng một năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy và lần thứ hai đảo cồn cỏ đã đạt được hai lần vinh dự được đảng và nhà nước phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân

Với vị trí địa lý đặc biệt và được coi là đảo tiền tiêu, Cồn Cỏ luôn là một điểm nhấn trọng yếu về an ninh quốc phòng và vùng lãnh hải.
Bên cạnh đó là tiềm năng rất lớn về phát triển kinh tế du lịch.
Nhận thấy rõ điều này, tỉnh Quảng Trị đã đặt ra kế hoạch đưa Cồn Cỏ trở thành huyện đảo phát triển mạnh về du lịch và dịch vụ.
Tỉnh thì cũng đã xác định cái mục tiêu này từ sớm, giao cho các ngành xây dựng các cái kế hoạch.
Và chúng tôi cũng đã triển khai một cách đồng bộ, phối hợp giữa ngành văn hóa thể thao du lịch với ngành giao thông vận tải, với các ngành, đặc biệt là Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ.
Đến nay thì trên cơ sở cái âu tàu đã có thì chúng tôi đã xây dựng được một cái.
Cái tuyến vận tải du lịch từ Cửa Việt đi Cồn Cỏ.
Cái thứ hai là đầu tư xây dựng hạ tầng và các cái địa chỉ phục vụ cho công tác du lịch ở trên đảo.
Như là xây dựng nhà văn hóa, xây dựng cái bảo tàng truyền thống, rồi xây dựng các cái lộ trình để giới thiệu những cái di tích lịch sử.
Thể hiện trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước trước đây trên đảo Cồn Cỏ.
Và Ủy ban tỉnh cũng đã làm việc với các ngành chức năng như là quốc phòng, an ninh để tạo cái cơ chế không chỉ phục vụ cho khách du lịch trong nước.
Mà làm thế nào mà khách du lịch quốc tế cũng đến được với đảo Cồn Cỏ như là các cái điểm du lịch khác.
Ra Cồn Cỏ vào một ngày trung tuần tháng 7, trong cái nóng hầm hập của miền Trung nắng lửa.
Trên con tàu mang số hiệu Cồn Cỏ 01, qua những câu chuyện của người thuyền trưởng và vị khách du lịch.
Chúng tôi cảm nhận sâu hơn về tình cảm của mỗi người đối với biển đảo của Tổ quốc nói chung và Cồn Cỏ nói riêng.
Ở đây là có một năm thì khoảng 50 chuyến.
Đưa đón cán bộ chủ yếu là cán bộ chiến sĩ trên đảo chứ còn dân trên đảo, du khách thì chưa có mấy, ít.
Đầu tư cho một cái tàu cao tốc ấy, để chủ yếu đưa phục vụ cho.
Du khách á, cái tàu này thì nó.
Cách đây 10 năm rồi, tốc độ nó chậm.
Xong lúc trời yên biển lặng thì nó.
Thoải mái, lúc có sóng to gió lớn.
Rồi khách đi trên tàu người ta say sóng á.
Rất vất vả, thầy rất khổ.
Nếu lúc đi bình thường bọn tôi đi 2 tiếng, nhưng mà lúc sóng to gió lớn mà đi phải mất 3 tiếng, 4 tiếng.
Ngày xưa khi mà tôi đang còn ở bộ đội thì ngày xưa là lính đảo thì nó khổ.
Vì điều kiện vật chất thì nó thiếu thốn.
Nhưng bộ đội tình hình đảo, tất cả các đảo cả nước nói chung và đảo Cồn Cỏ nói riêng.
Bây giờ thì nó cũng tương đối đầy đủ hơn.
Và trong giai đoạn này thì cả nước là dồn về cho biển đảo.
Thì tôi là một người dân, tôi cũng muốn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với đảo.
Tất cả các đảo, không phải riêng gì đảo Cồn Cỏ.
Sau 2 giờ trên biển, chúng tôi đặt chân lên đảo.
Với diện tích 2,3 km vuông, trong đó có 70% là rừng nguyên sinh.
Cồn Cỏ còn nhiều nét hoang sơ tự nhiên.
Những dấu tích của cuộc chiến như vẫn còn đây.
Thông qua hệ thống hầm ngầm và giao thông hào trên đảo.
Đây chính là những minh chứng hùng hồn nhất về vị trí tiền tiêu.
Cũng như sự ác liệt của những trận đánh năm xưa.
Hiện nay, với dân số khoảng 500 người, bao gồm cả cán bộ lãnh đạo huyện.
Các cấp chính quyền và 10 hộ dân, mật độ dân cư của Cồn Cỏ còn khá thưa thớt so với diện tích của đảo.
Người dân chủ yếu sống bằng nghề cá.
Và một số dịch vụ nhỏ lẻ.
Thời gian gần đây, được sự quan tâm của chính phủ và chính quyền địa phương.
Huyện đảo đã được đầu tư xây dựng hạ tầng cơ bản với nhiều công trình kiên cố, khang trang.
Với những lợi thế sẵn có, cán bộ và nhân dân huyện đảo đang có những kế hoạch phát triển theo hướng.
Du lịch dịch vụ gắn với an ninh quốc phòng.
Huyện đảo Cồn Cỏ là một cái hòn đảo rất là đẹp.
Có một cái thảm thực vật, một cái rừng nguyên sinh rất là đẹp, có nhiều cái dược liệu quý.
Bên cạnh đó, đảo Cồn Cỏ có nhiều sản phẩm về biển, ví dụ như là cua cá.
Đặc biệt là Cồn Cỏ có một bề dày lịch sử về truyền thống cách mạng trong chiến tranh kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Như vậy là cồn cỏ nó rất đặc trưng.
Nó vừa có cái cảnh vật thiên nhiên hùng vĩ, có biển, có rừng, nhưng vừa có một truyền thống lịch sử.
Rất là hùng của dân tộc.
Trong cái chiến lược phát triển kinh tế biển thì hiện nay đảo Cồn Cỏ cũng là trong một trong mũi nhọn.
Để tập trung phát triển kinh tế biển của tỉnh Quảng Trị.
Và vừa rồi thì từ tháng 4 năm 2016 thì được sự đồng ý của Ủy ban nhân tỉnh Quảng Trị.
Và đặc biệt là được sự đồng ý của Quân khu 4.
Thì hiện nay thì chúng tôi đang tập trung mở cái tour du lịch, tập trung vào phát triển kinh tế du lịch biển Cồn Cỏ.
Đây là một cái điều kiện rất tốt.
Mở ra một cái thời kỳ mới cho phát triển Cồn Cỏ.
Để chuẩn bị tốt nhất về cơ sở hạ tầng cũng như ý thức của người dân trong việc phát triển kinh tế du lịch.
Đảng bộ và chính quyền địa phương đã và đang chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động thực hiện quy chế bảo vệ tài nguyên môi trường thiên nhiên trên đảo.
Giữ gìn và thực hiện tốt chương trình bảo tồn biển đảo Cồn Cỏ trong tổng thể các khu bảo tồn biển Việt Nam.
Lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi được phát triển phù hợp với điều kiện.
Đặc thù của huyện đảo. Công tác quản lý, bảo vệ phòng cháy chữa cháy, trồng mới rừng được tăng cường.
Đến nay, diện tích rừng tự nhiên trên đảo vẫn được duy trì ổn định trên 170 hectare, chiếm 70% diện tích đảo.
Việc đầu tư xây dựng, khai thác cung cấp điện, quản lý và cấp nước phục vụ đời sống dân sinh.
Ngày càng được tăng cường về phương tiện và dự trữ sản lượng.
Huyện cũng đã xây dựng và đưa vào sử dụng trạm cấp điện, hệ thống thu gom nước tập trung.
Từng bước đầu tư cơ sở hạ tầng mạng lưới điện, hệ thống cung cấp nước đến các cơ quan, đơn vị và mỗi hộ gia đình.
Thời điểm này, toàn huyện đảo đang nỗ lực đẩy mạnh các hoạt động đầu tư xây dựng cơ bản.
Đôn đốc các nhà thầu thực hiện các giải pháp nâng cao tiến độ thi công các công trình.
Bảo đảm chất lượng và hiệu quả của các công trình.
Tuy đã có nhiều thuận lợi trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Song, cán bộ và nhân dân Cồn Cỏ vẫn còn không ít khó khăn trong kế hoạch phát triển.
Phải nói là khó khăn về huyện đảo thì khó khăn nhiều.
Cái thứ nhất là huyện đảo là được thành lập trên một đảo thuần về quân sự.
Được dân sự hóa, khó khăn nhiều, cơ sở vật chất trước đây chưa có cái gì.
Trước đây thì khi huyện mới thành lập thì điện là chủ yếu chạy máy đi-ê den.
Một ngày chỉ phục vụ được một cái tiếng thôi.
Nhưng đến bữa nay thì huyện đảo đã phấn đấu.
Cũng là chạy bằng máy đi ê zen nhưng mà một ngày là bình quân là 17 tiếng trên một ngày.
Về cái tương lai cái điện thì đang còn đề xuất theo cái hướng là điện kéo điện lưới.
Từ đất liền ra đảo còn có.
Qua 10 năm xây dựng thì các anh thấy đó.
Thì bây giờ bữa nay nó cũng có một cái nó khang trang.
Đó là mới chỉ có phục vụ cho dân sinh là chủ yếu.
Còn bây giờ liên quan đến cái việc mà để phát triển kinh tế xã hội.
Phát triển du lịch theo cái định hướng của huyện.
Thì cái này cũng là phải nhờ phải kêu gọi đầu tư.
Nhờ sự hỗ trợ rất lớn của Trung ương, của tỉnh.
Mục tiêu từ nay đến năm hai nghìn.
Một số đề án trọng điểm đã được Đảng bộ chính quyền địa phương đề ra như.
Có cơ chế đặc thù trong phát triển huyện đảo.
Thực hiện công tác di dân, đầu tư kết cấu hạ tầng dịch vụ.
Du lịch, thủy sản, quốc phòng an ninh, phát triển hệ thống lưới điện.
Xây dựng khu neo đậu tránh chú bão và cảng lưỡng dụng Cồn Cỏ.
Hoàn thiện kè chống sói lở, bảo vệ đảo kết hợp với củng cố an ninh quốc phòng.
Bảo đảm nước sinh hoạt, cơ sở lưu trú cho khách du lịch.
Đề án đưa rừng Cồn Cỏ thành rừng đặc dụng để có điều kiện chăm sóc, bảo vệ hiệu quả.
Để có thể thực hiện thành công các đề án này.
Bên cạnh những nỗ lực của toàn thể cán bộ và dân cư trên đảo.
Cồn Cỏ cần có một nguồn vốn khoảng 1.200 đến 1.500 tỷ đồng.
Đó là một con số quá lớn đối với một tỉnh nghèo như Quảng Trị nói chung và huyện đảo nói riêng.
Do vậy, Cồn Cỏ đang rất cần sự đầu tư.
Của chính phủ cũng như mọi nguồn lực từ các tổ chức xã hội khác trong chiến lược phát triển của huyện đảo. Phát huy tốt cái tiềm năng lợi thế.
Và đặc biệt là phát triển được cái du lịch Cồn Cỏ thì theo chúng tôi sắp tới phải tập trung vào một số cái công việc cụ thể như sau. Thứ nhất là về cơ sở hạ tầng thì phải kêu gọi được nhà đầu tư ra để đầu tư toàn bộ cái hệ thống dịch vụ du lịch trên đảo Cồn Cỏ, về các cái điểm vui chơi giải trí.
Các cái điểm nghỉ dưỡng đáp ứng nhu cầu của khách. Cái thứ hai là tập trung để là đầu tư về cái vận tải hành khách.
Phải có tàu cao tốc đáp ứng cái thời gian đi ra vào đảo một cách nhanh nhất, an toàn nhất cho khách. Đấy.
Cái thứ ba là ra đảo phải có những cái món ẩm thực nó đặc biệt, nó lạ, nó khác với đất liền.
Cái thứ tư là sẽ tạo ra những món quà lưu niệm đặc trưng của Cồn Cỏ.
Bằng các sản phẩm trên đảo Cồn Cỏ.
Ví dụ như là nước mắm Cồn Cỏ, ví dụ như là cá khô Cồn Cỏ.
Và các đặc sản khác.
Và theo quy hoạch của huyện chúng tôi thì đến 2030 thì huyện sẽ một là trong những cái điểm mà phát triển mạnh về du lịch.
Có cái nền quốc phòng an ninh vững mạnh.
Mỗi ngày lại có thêm những du khách đến với Cồn Cỏ, đến với hòn đảo anh hùng.
Để cảm nhận sự đổi thay, cảm nhận về sự nỗ lực của quân và dân trên đảo.
Trong công cuộc biến đảo thép năm xưa thành đảo ngọc hôm nay.
Và với sự chung tay đầu tư xây dựng của toàn xã hội.
Của những con người một lòng với biển đảo thân yêu.
Chắc chắn Cồn Cỏ sẽ trở thành địa chỉ du lịch trọng điểm của miền Trung và cả nước trong tương lai.